xin chào và hẹn gặp lại
Giờ ngày 14 tháng 5, công trình xây dựng nhà máy thuộc công ty AV Healthcare Hàn Quốc trong khu công nghiệp Giang Điền bị đổ sập xuống, đè nhiều công nhân đang làm việc tại công trường. Vụ tai nạn đã